Thưa quý vị, sau hơn 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Chương trình đã trở thành một phong trào sôi nổi, sâu rộng, tạo đột phá đáng kể.
Làm cho bộ mặt nông thôn có những thay đổi về đời sống vật chất và tinh thần của người dân cũng được cải thiện.
Song nông thôn mới nhưng nỗi lo cũ về căn bệnh thành tích nóng vội chạy theo phong trào.
Vẫn hiện hữu ở đâu đó tại một số địa phương.
Về đích nông thôn mới năm 2016. Tuy nhiên, tại xã Tân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Trẻ mới sinh ra hay người khuyết tật vẫn phải đóng tiền xây dựng nông thôn mới.
Bắt dân ký vào cái giấy tự nguyện, nhưng trong đó riêng bản thân tôi không ký.
Tôi nói vì bản thân của tôi lo cho con tôi không được.
Cho nên là bắt buộc tôi ký để nộp cho con tôi nữa.
Tôi không ký thì không ký thì treo nợ năm nay kêu nợ năm này năm khác.
Nhưng thực sự trong đó nợ không phải là tôi vay mượn.
Câu chuyện này đã được phản ánh tại buổi tiếp xúc cử tri.
Và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình đã yêu cầu lãnh đạo huyện Lệ Thủy kiểm tra, chấn chỉnh ngay tình trạng này.
Tuy nhiên, vì bệnh thành tích mà huy động quá sức dân, huy động cả hộ nghèo.
Cả người cao tuổi và hộ chính sách vẫn tồn tại ở một số địa phương.
Những cách làm nóng vội lệch lạc đã biến cuộc vận động.
Người dân tự nguyện chung tay xây dựng nông thôn mới thành chỉ tiêu bắt buộc, gây nên bức xúc.
Đề ra các tiêu chí xây dựng nông thôn mới, mục đích cuối cùng vẫn là nâng cao cuộc sống của nhân dân.
Vậy cần phải có những chính sách xây dựng nông thôn mới sát với nhu cầu thực tế của nhân dân như thế nào?
Để thành quả nông thôn mới thật sự bền vững.
Mời quý vị cùng lắng nghe phân tích của chuyên gia nông nghiệp ông Hoàng Trọng Thủy.
Vâng, thưa ông Hoàng Trọng Thủy, có thể thấy rằng việc phát huy sức dân trong việc xây dựng nông thôn mới là điều vô cùng quan trọng.
Tuy nhiên thì ông đánh giá như thế nào về cách làm của xã Tuân Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình ạ?
Ở đây thì trước hết là chúng ta thấy rằng là Tân Thủy được công nhận về nông thôn mới năm 2000.
Khi mà chuyển tiếp sang cái xây dựng nông thôn mới nâng cao thì muốn đạt được cái thành tích nó nhanh hơn.
Do vậy như vậy là nó dẫn đến cái tình trạng là nóng vội trong cái việc là huy động nguồn lực để xây dựng.
Do cái nóng vội cho nên dẫn đến làm tắt.
Đáng lẽ ra thì anh như vậy là phải đưa ra dân bàn bạc và sau đó trình lên hội đồng nhân dân xã để mà xem xét và quyết định.
Nhưng anh đã bỏ qua những cái khâu đó.
Và như vậy là có thể nói là việc thu mà của những cái người bị khuyết tật hoặc là trẻ em mới được sinh ra.
Thì nó đã làm cho như vậy vi phạm vào cái quyết định 1600 của Thủ tướng Chính phủ.
Và có lẽ đây là một cái bài học kinh nghiệm mà cần phải được chấn chỉnh.
Ở một số địa phương vẫn còn tồn tại cái tình trạng là xây dựng các cái công trình dân sinh.
Một cách ồ ạt, đáp ứng các cái tiêu chí trong xây dựng nông thôn mới.
Thế nhưng mà lại không sát thực với nhu cầu thực tế của người dân.
Vậy theo ông phải làm như thế nào để có thể thực hiện được việc là dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra và dân thụ hưởng ạ?
Trước hết là cấp ủy và chính quyền của địa phương là phải tuyên truyền vận động.
Và phải nói rõ những cái việc làm của mình, việc gì trước, việc gì sau.
Và nếu như trong cái quá trình đó có sự điều chỉnh thì cái gì là ưu tiên?
Từ cái chỗ mà người dân đã thông thoáng thì sẽ tạo được một cái sự đồng thuận.
Và người ta sẽ chấp hành những cái nghị quyết của cấp ủy địa phương.
Hoặc là những cái chương trình đề ra về phát triển kinh tế xã hội nó được rộng mở hơn.
Như vậy là rõ ràng là cái khâu này là phải được đi đầu, phải cho đến tận cuối quá trình.
Thứ hai nữa là phải nêu cao được cái vai trò của cán bộ đảng viên.
Và phải coi đó là những cái hạt nhân trong cái công tác tuyên truyền vận động.
Và tổ chức trên cái địa bàn của trong cái dân cư.
Thứ ba nữa đó là phải nâng cao cái chất lượng và củng cố cái lực lượng công an.
Để mà làm sao người dân tự động, người dân hưởng ứng.
Cái điều thứ hai đó là cái Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các cái tổ chức chính trị xã hội là thành viên của mặt trận.
Thì anh phải làm tốt những cái tôi cho nó là cái phản biện xã hội.
Mà nó có liên quan đến chương trình xây dựng nông thôn mới.
Cái điều thứ ba nữa là dân kiểm tra ở đây.
Thì chúng ta phải thấy rõ là cái cơ chế này là đối với Đảng và mặt trận.
Phải hỗ trợ các cái địa bàn ở khu dân cư.
Đặc biệt là thôn xóm trong cái việc là nâng cao cái chất lượng.
Của cái ban thanh tra nhân dân và ban giám sát của cộng đồng.
Làm sao mà những cái con người này là trung thực, thứ hai công tâm.
Thứ ba là có trách nhiệm. Thứ tư đó là sâu sát.
Và chính những cái con người này để đại diện cho cái khu vực của dân cư.
Để mà mang lên cái tiếng nói và cái giám sát.
Và chỉ có khi nào được thực hiện như vậy thì dân người ta mới tin.
Cái cuối cùng tôi cho cái rất cao, đó là phải có sự bắt tay của quần chúng.
Của nhân dân.
Sự bắt tay đó không khác gì đó phải nâng cao cái trình độ dân trí.
Sự hiểu biết pháp luật của người dân.
Và khi người ta đã hiểu biết được về pháp luật.
Thì cái sự đồng thuận nó mới cao hơn.
Và mọi việc thì mới có thể là thuận buồm xuôi gió.
Sau khi mà đạt được các cái tiêu chí ở một số các địa phương.
Tuy nhiên nếu như chúng ta chỉ dừng lại ở đó thôi.
Thì các cái tiêu chí cũng sẽ bị tụt hậu rất là nhanh.
Vậy thì theo ông cần phải tiếp tục quan tâm chỉ đạo như thế nào?
Để chúng ta có thể phát triển được một cách bền vững.
việc xây dựng nông thôn mới ạ?
Trước hết là chúng ta phải xây dựng được.
Một cái mô hình tăng trưởng kinh tế của mình.
Trong một khóa, trong một nhiệm kỳ là năm.
Năm. Cái mô hình tăng trưởng đó nó thấm vào dân.
Và người ta đồng tình ủng hộ.
Thì đó chính là những cái điều kiện mà người ta tham gia.
Cái cách tốt nhất vào trong cái xây dựng nông thôn mới.
Cái điều thứ hai nữa là.
Phải ưu tiên cho những cái công trình.
Mà tạo ra việc làm, tạo ra thu nhập.
Để cho người nông dân như vậy là tăng lên.
Cái phần thu nhập của mình.
Như vậy là đối với ở nông thôn, tôi cho rất quan trọng là gì?
Thủy lợi, tưới tiêu.
Giao thông đồng ruộng và tiêu thụ nông sản.
Như vậy là vấn đề.
Phát triển kinh tế ở nông thôn.
Bao gồm cả nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp.
Và làng nghề, đó chính là những cái điều kiện.
Tốt nhất để mà hướng tâm.
Của người dân và nó tạo ra.
Một cái nguồn lực, cái nguồn lực đó.
Để mà kết nối giữa địa phương với lại.
Các cái doanh nghiệp và có như vậy thì kinh tế nó mới được.
Tăng trưởng mà cái gốc đó là cái gốc quan trọng nhất.
Cái điều thứ hai nữa là đối với.
Các mặt trận thì chúng ta vẫn.
Quay lại, đó là những vấn đề mà liên quan.
Đến tâm lý, liên quan đến.
Đời sống của những các cái tổ chức.
Thành viên và người nhân dân, đặc biệt.
Đây phải quan trọng nói là.
Các cái ý kiến của người dân.
Ở trên địa bàn dân cư phải được tập hợp.
Phải được lắng nghe và khi.
Có những cái phản hồi thì chính quyền.
Và các cái tổ chức đoàn thể phải giải thích.
Nhân rõ, đồng thời phát hiện.
Ra những cái tư tưởng lệch lạc.
Hoặc cái là những cái kiểu chạy theo.
Thành tích hoặc là một bộ phận.
Nhân dân vì một lý do nào đó mà người ta.
Không hoàn thành cái nghĩa vụ của mình.
Thì chúng ta tạo nên được cái sự đồng thuận.
Đó thì mới kết được thành cái sức mạnh của.
Trong cái tập thể để mà tránh những cái.
Sự lệch lạc thì tất cả mọi công trình.
Của chúng ta xây dựng sau khi.
Đã làm xong thì chúng ta phải thanh.
Quyết toán và báo cáo với lại nhân dân.
Và những cái trường hợp nào có vi phạm.
Thì chúng ta phải xử lý cho nó nghiêm minh.
xin được cảm ơn với những chia sẻ vừa rồi